Trước tiên sẽ là đôi nét về tình hình thời tiết.
Quý vị thân mến, đợt không khí lạnh có cường độ khá là mạnh đã tràn về miền Bắc gây mưa rông.
Theo dự báo thì không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến nhiều nơi ở Bắc Bộ, làm nhiệt độ giảm mạnh.
Càng về chiều thì trời càng lạnh hơn so với mức nhiệt là khoảng 17 đến 19 độ.
Với miền Trung thì tiếp tục xảy ra mưa lớn ở diện rộng, lũ trên các sông sẽ dâng lên gây ra lũ quét và sạt lở đất.
Dự báo vùng mưa lớn sẽ còn mở rộng hơn trong 2 ngày tiếp theo dọc khu vực từ Quảng Bình tới Khánh Hòa.
Ước tính lượng mưa trên 300 mm.
Mưa rông cũng sẽ xảy ra tại các tỉnh thành miền Nam, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Kèm với đó là nguy cơ về rông xét và gió giật mạnh.
Chi tiết hơn về nhiệt độ từng vùng sẽ có trong phần cuối của chương trình.